Liên quan tới việc xử phạt lái xe theo nghị định mới, hiện tại thì còn nhiều người lo ngại về việc.
Sau khi ăn một số loại trái cây khiến hơi thở có nồng độ cồn thì sẽ bị xử phạt nếu như tham gia giao thông.
Bộ Y tế đã đưa ra thông tin chính thức về vấn đề này.
Theo bà Trần Thị Trang, Phó Vụ trưởng Vụ Pháp chế Bộ Y tế.
Đại diện cơ quan soạn thảo luật phòng chống tác hại rượu bia cho biết.
Việc sử dụng một số loại trái cây như là nho, sầu riêng, chuối cũng dẫn tới kết quả có nồng độ cồn trong hơi thở.
Điều này có thể gây nhầm lẫn trong việc xử phạt các lái xe.
Tuy nhiên trên thực tế thì nồng độ cồn do hoa quả để lại là rất nhỏ, không đáng kể.
Bà Trang cũng cho biết là Bộ Y tế sẽ triển khai phổ biến những vấn đề về mặt khoa học này cho lực lượng chức năng.
Để không xử phạt những trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở quá nhỏ và không đáng kể.